Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14, ASOSAI 14, đã tổ chức hội nghị chuyên đề lần thứ 7 với chủ đề.
Kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững. Hội nghị được điều hành bởi Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam Hồ Đức Phước.
với cương vị là chủ tịch asosai nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Tại hội nghị, với vai trò là nước chủ nhà, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng của kiểm toán môi trường.
Đối với sự phát triển bền vững. Phát biểu khai mạc hội nghị, ông Hồ Đức Phước nhấn mạnh.
Đây là một trong những nội dung nghị sự quan trọng, thể hiện sự cam kết, nỗ lực và đóng góp thiết thực của cộng đồng ASOSAI.
Trong công cuộc theo đuổi mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc nói chung và giải quyết những thách thức với môi trường toàn cầu nói riêng.
Quan điểm kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững, cách thức, phương pháp tiếp cận tiến hành kiểm toán môi trường.
Trong mối quan hệ với sự phát triển bền vững.
Các vấn đề cần ưu tiên.
Trong quá trình tiến hành kiểm toán, những khó khăn thách thức khi tiến hành kiểm toán môi trường.
Thông qua hội nghị này, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam mong muốn các cơ quan kiểm toán nhà nước ở các quốc gia khác.
Có thế mạnh và kinh nghiệm về kiểm toán môi trường có thể chia sẻ những bài học thực tiễn đã đạt được để học hỏi.
Vận dụng, triển khai một cách đồng bộ tại các site trong cộng đồng ASOSAI.
Từ đó đẩy mạnh sự phối hợp, hợp tác giữa các cơ quan kiểm toán nhà nước trong việc tổ chức thực hiện các cuộc kiểm toán chung.
Về môi trường và các cơ quan kiểm toán.
Nhà nước cùng quan tâm.